Ubnd tp Hcm vừa ký văn bản thống nhất đề xuất của Sở Văn hóa Thể thao và Bộ Tư lệnh Tp Hcm.
Về tổ chức bắn pháo hoa kỷ niệm 49 năm ngày thống nhất đất nước 30 tháng 4 năm 1975, 30 tháng 4 năm 2024.
Tối 30 tháng 4 năm nay là lần đầu tiên thành phố Hồ Chí Minh tổ chức bắn pháo hoa với số lượng điểm nhiều nhất.
Bao gồm 10 điểm dọc sông Sài Gòn và 6 điểm giải rác ở các khu vực khác.
Nhân dịp kỷ niệm ngày thống nhất đất nước. Đây là nội dung vừa được Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh phê duyệt.
Dựa trên đề xuất của Sở Văn hóa Thể thao Tp hcm và Bộ Tư lệnh Tp hcm.
Theo phê duyệt, thời gian bắn pháo hoa từ 21 h đến 21 h 15 phút ngày 30 tháng 4.
Kinh phí tổ chức bắn pháo hoa từ nguồn xã hội hóa.
Về số lượng điểm bắn pháo hoa, năm nay thành phố Hồ Chí Minh tổ chức tại 16 điểm.
Bao gồm 10 điểm dọc sông Sài Gòn và 6 điểm rải rác ở các khu vực khác.
Về số lượng pháo hoa tại điểm bắn pháo hoa tầm cao ở khu vực hầm sông Sài Gòn.
Ban tổ chức sẽ bắn 1.500 quả tầm cao, 30 dàn tầm thấp, 10 dàn hỏa thuật.
Còn 15 điểm bắn tầm thấp có 90 dàn tầm thấp.
Cục Đường cao tốc Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải vừa đề nghị các ban quản lý dự án.
Khẩn trương đấu nối, bổ sung hệ thống an toàn để các phương tiện ra vào các vị trí.
Dự kiến bố trí trạm dừng nghỉ tạm trên những đoạn tuyến cao tốc mới.
Thực hiện chỉ đạo tại công điện số 36 của Thủ tướng Chính phủ về bảo đảm trật tự an toàn.
Giao thông phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Và cao điểm du lịch hè 2024. Cục Đường cao tốc Việt Nam cho biết đơn vị này đã chủ trì phối hợp.
Rà soát từng vị trí tổ chức các trạm dừng nghỉ tạm thời, bảo đảm khoảng cách thuận tiện.
Và đáp ứng nhu cầu cho người dân tham gia giao thông trên các tuyến cao tốc mới.
Các ban quản lý dự án cũng được yêu cầu khảo sát các vị trí trạm dừng nghỉ cây xăng trên các tuyến.
Kết nối với cao tốc để thống kê lý trình, hướng tuyến, khoảng cách, tên cây xăng, trạm dừng nghỉ.
Phối hợp các cơ quan đơn vị liên quan có biện pháp tuyên truyền hướng dẫn cho người dân biết thêm.
Để sử dụng trong thời gian trước mắt. Các công việc trên phải hoàn thành trước ngày 27 tháng 4.
Để kịp thời phục vụ tạm thời cho người dân.
Thông tin từ Cục Hàng không Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải cho biết, đơn vị này đã họp với các.
Hãng hàng không để xem xét tăng chuyến bay, tăng chỗ, linh hoạt giá vé máy bay để đáp ứng.
Nhu cầu đi lại của người dân dịp lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5.
Cục Hàng không Việt Nam thông tin từ đầu tháng 4 năm 2024, để đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.
Phục vụ dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, các hãng hàng không nội địa đã cung ứng trung bình.
Mỗi ngày 100.000 đến 110.000 ghế trên các đường bay nội địa, tăng khoảng 20% so với lịch bay.
Trung bình trong tháng 3 năm 2024.
Chủ yếu trên đường bay Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh.
Để đảm bảo tải cung ứng dịp cao điểm, Cục Hàng không Việt Nam đã chỉ đạo các hãng hàng không.
Tăng tham số điều phối giờ hạ cất cánh tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài từ 37 chuyến một giờ.
Vào khung giờ ban ngày và 30 chuyến một giờ vào khung giờ ban đêm, lên tương ứng là 42 chuyến một giờ và
Chuyến một giờ. Tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất từ 42 chuyến một giờ vào khung giờ ban ngày.
Và 32 chuyến một giờ vào khung giờ ban đêm lên tương ứng là 44 chuyến một giờ và 36 chuyến một giờ.
Ngoài ra, các hãng hàng không cũng được điều chỉnh giờ hạ cất cánh tại sân bay Nội Bài và Tân.
Sơn Nhất cũng như sân bay khác, giúp các hãng hàng không tối ưu hóa lịch khai thác, tăng giờ khai thác.
Đội tàu bay, đồng thời giảm thời gian quay đầu tàu bay phù hợp với điều kiện khai thác của từng cảng.
Hàng không, sân bay, đồng thời kéo dài thời gian khai thác đội máy bay, đặc biệt là tăng cường khai.
Thác vào các khung giờ tối và ban đêm. Tính đến ngày 16 tháng 4, tình hình đặt chỗ trên các đường bay.
Du lịch trong giai đoạn cao điểm 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 cho thấy nhiều chặng bay vẫn còn chỗ để.
Hành khách lựa chọn với các chặng bay xuất phát từ Hà Nội đi Nha Trang, Buôn Ma Thuột, Đà Nẵng.
Côn Đảo, Phú Quốc, Quy Nhơn, Quảng Bình, Thừa Thiên Huế có tỷ lệ lấp đầy dao động khoảng 40 đến 70.
Các chặng khởi hành từ thành phố Hồ Chí Minh đi các điểm du lịch cũng dao động từ 30 đến 70.
Thông tin từ phía Ngân hàng Nhà nước, chiều qua ngày 16 tháng 4, Ngân hàng Nhà nước.
Liên tục có các văn bản gửi các bộ ngành, ngân hàng, doanh nghiệp kinh doanh vàng thực hiện các.
Giải pháp quản lý thị trường vàng, trong đó nhấn mạnh phải có hóa đơn điện tử trong các giao dịch vàng.
Trong văn bản gửi các tổ chức tín dụng, doanh nghiệp được cấp giấy kinh doanh mua.
Bán vàng miếng, Ngân hàng Nhà nước yêu cầu các đơn vị phải chấp hành nghiêm các quy định về quản.
Lý hoạt động kinh doanh vàng tại Nghị định số 24 của Chính phủ về quản lý hoạt động kinh doanh vàng.
Các thông tư hướng dẫn Nghị định 24, các quy định pháp luật liên quan và các chỉ đạo của Thủ tướng.
Chính phủ để bảo đảm thị trường vàng hoạt động an toàn, hiệu quả, đúng quy định pháp luật.
Không xảy ra tình trạng trục lợi, đầu cơ, thao túng, đẩy giá.
Đặc biệt cần thực hiện đúng chế độ hóa đơn, chứng từ theo quy định của Bộ Tài chính.
Áp dụng hóa đơn điện tử trong việc thực hiện các giao dịch mua bán vàng để nâng cao tính công.
Khai minh bạch trong hoạt động mua bán vàng, đặc biệt là mua bán vàng miếng. Trong thời gian tới.
Ngành thuế sẽ tiếp tục rà soát các doanh nghiệp cá nhân đang kinh doanh lĩnh vực vàng, bạc.
Đá quý để đưa vào diện sử dụng hóa đơn điện tử khởi tạo từ máy tính tiền, qua đó góp phần hỗ.
Trợ người dân doanh nghiệp nâng cao hiệu quả quản lý, chống thất thu thuế, bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Cũng liên quan đến vấn đề quản lý vàng, Ngân hàng Nhà nước cũng đã có văn bản gửi Bộ Công an.
Bộ Tài chính đề nghị phối hợp cùng Ngân hàng Nhà nước tổ chức hoạt động đấu thầu vàng miếng để.
Bảo đảm hoạt động đấu thầu được an toàn, hiệu quả. Tại văn bản 3103, Ngân hàng Nhà nước gửi Bộ Công.
An đề nghị phối hợp cùng Ngân hàng Nhà nước tổ chức hoạt động đấu thầu vàng miếng SJC để bảo.
Đảm hoạt động đấu thầu được an toàn, hiệu quả. Đồng thời, Ngân hàng Nhà nước cũng có văn bản đề.
Nghị Bộ Tài chính tiếp tục cung cấp thông tin về các sự vụ, sự việc buôn lậu, vận chuyển trái phép.
Qua biên giới để ngân hàng nhà nước kịp thời nắm bắt thông tin thị trường nhằm đưa ra phương án quản.
Lý thị trường vàng hiệu quả, hỗ trợ ngân hàng nhà nước trong việc thực hiện thủ tục thông quan lượng.
Vàng nhập khẩu phục vụ công tác đấu thầu. Ngân hàng Nhà nước cũng đề nghị Bộ Công Thương chỉ.
Đạo các đơn vị chức năng tăng cường công tác quản lý thị trường, kịp thời phát hiện các hành vi có.
Dấu hiệu vi phạm và cung cấp thông tin cho cơ quan chức năng để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Trong quý 1 năm 2024, tỉnh Hà Nam đã thu hút.
Được 17 dự án, trong đó có 8 dự án FDI và 9 dự án trong nước với tổng vốn đăng ký đầu tư đạt.
Xấp xỉ 56 triệu đô la Mỹ và trên 1.442 tỷ đồng. Lũy kế đến nay, trên địa bàn tỉnh Hà Nam có
Dự án đầu tư còn hiệu lực, trong đó 395 dự án FDI và 800 dự án trong nước.
với vốn đăng ký trên sáu mười triệu usd và một trăm bảy mươi một ba trăm sáu mươi tỷ đồng với mục tiêu phấn đấu trong năm hai nghìn hai mươi bốn

Tỉnh sẽ thu hút được 40 dự án đầu tư mới vào các khu công nghiệp, bao gồm 25 dự án FDI và 15 dự án.
Trong nước với tổng vốn đăng ký mới và tăng thêm là 450 triệu đô la Mỹ và 2.500 tỷ đồng. Hiện Hà Nam đang.
Tiếp tục đổi mới phương thức xúc tiến và thu hút đầu tư, tích cực cải cách thủ tục hành chính.
Đẩy mạnh kết nối cung cầu lao động, nâng cao chất lượng đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao để.
Tiếp tục đón các nhà đầu tư có nguồn vốn đầu tư lớn, hiệu quả kinh tế xã hội cao vào các khu công nghiệp trên địa bàn.
Thưa quý vị, hướng tới kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, ngày 16 tháng 4, các đồng chí lãnh đạo.
Tỉnh Ninh Bình đã đi thăm, tặng quà các chiến sĩ Điện Biên, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến.
Trực tiếp tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ.
Các đồng chí lãnh đạo tỉnh Ninh Bình.
Bày tỏ sự trân trọng biết ơn đối với những cống hiến hy sinh to lớn của các chiến sĩ Điện Biên Phủ.
Trong cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp, góp phần cùng cả nước làm nên chiến thắng Điện Biên Phủ.
Lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu. Đồng thời chúc các chiến sĩ Điện Biên có nhiều sức khỏe.
Cùng gia đình tiếp tục phát huy truyền thống cách mạng, phẩm chất tốt đẹp của bộ đội Cụ Hồ.
Chung tay xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp văn minh.
Tỉnh Ninh Bình cũng đề nghị cấp ủy chính quyền, các đoàn thể tại địa phương.
Tiếp tục quan tâm động viên, bảo đảm các điều kiện tốt nhất để chăm lo hỗ trợ cho những người có công.
Với cách mạng nói chung, các gia đình chiến sĩ Điện Biên nói riêng, qua đó thực hiện tốt chính sách.
Đền ơn đáp nghĩa, an sinh xã hội trên địa bàn.
Chiều ngày 16 tháng 4, Ban Thanh niên Công an Nhân dân, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị báo cáo.
Chuyên đề vai trò của lực lượng công an nhân dân trong chiến dịch Điện Biên Phủ.
Từ ngày 15 tháng 1 năm 1954, thực dân Pháp ra sức phát động các cụm phỉ công khai nổi dậy, chống phá.
Đến mặt trận Điện Biên Phủ. Bộ Công an xác định rõ công tác bảo vệ chiến dịch Điện Biên Phủ là nhiệm vụ.
Trọng tâm của lực lượng công an nhân dân ở giai đoạn này. Từ kinh nghiệm trong công tác bảo vệ chiến dịch.
Hòa bình, chiến dịch Tây Bắc, Bộ Công an đã chủ động sớm thành lập Ban Công an Tiền phương.
Với việc kết hợp đấu tranh chính trị với đấu tranh vũ trang, lực lượng công an đã tiêu diệt, bắt sống.
Và vận động ra hàng hơn 4.700 tên phỉ, phá tan âm mưu của thực dân Pháp, qua đó góp phần cùng với toàn Đảng.
Toàn quân, toàn dân ta làm nên chiến thắng Điện Biên Phủ.
Thưa quý vị, cùng với cả nước hướng đến kỷ niệm Ngày Người Khuyết tật Việt Nam ngày 18 tháng 4 năm 2024, các cấp hội phụ.
Tổ chức nhiều hoạt động có ý nghĩa thiết thực chăm lo cho người yếu thế.
Trong đó, tiêu biểu là chương trình Vẻ đẹp vầng trăng khuyết do Hội Liên hiệp Phụ nữ Tp Hcm tổ chức.
Quan tâm sâu sắc tới những mảnh đời khiếm khuyết nhưng giàu nghị lực trong cuộc sống.
Ngày 16 tháng 4, Hội Liên hiệp Phụ nữ Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức chương trình Vẻ đẹp vầng trăng khuyết năm 2000.
Nhằm động viên chia sẻ với các chị em phụ nữ vượt khó vươn lên.
Em thấy rằng rất là vui và nghĩ rằng đây là một cái sân chơi để chúng em có cái cơ hội hòa nhập cộng đồng.
Và khi mà được như vậy thì tụi em rất là tự tin.
Vẻ đẹp Vầng Trăng Khuyết năm 2024 là chương trình được duy trì thường niên.
Năm nay, hội đã trao vốn khởi nghiệp cho 18 tấm gương phụ nữ vượt khó.
Biểu dương 20 gương mặt phụ nữ có đóng góp tiêu biểu và trao tặng hơn 300 phần quà cho người yếu thế có hoàn cảnh khó khăn.
Với góc độ là cơ quan tham mưu Ủy ban thành phố, quản lý nhà nước về hoạt động xã hội.
Đã đề xuất thành phố có những chương trình hỗ trợ cho người khuyết tật.
Hỗ trợ những trường hợp người cao tuổi có hoàn cảnh khó khăn, hộ nghèo, hộ cận nghèo, trẻ em mồ côi.
Tất cả những trường hợp này sẽ được thành phố hỗ trợ để mà duy trì và phát triển cuộc sống của họ.
Suốt những năm qua, Đảng và Nhà nước ta đã hết sức quan tâm đến công tác người khuyết tật.
Quốc hội đã ban hành luật người khuyết tật.
Và ghi nhận các hoạt động chăm lo cho người yếu thế là những nghĩa cử có ý nghĩa cao đẹp.
Là truyền thống và đạo lý sâu sắc của dân tộc Việt Nam.
Thưa quý vị, khoảng tháng 4 hàng năm, đồng bào các dân tộc Tây Nguyên thường tổ chức lễ cầu mưa.
Mong cầu một năm mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu.
Nhằm bảo tồn và phát huy nghi lễ tâm linh độc đáo này.
Mới đây, Trung tâm Văn hóa Thông tin và Thể thao huyện Đắc Đoa, tỉnh Gia Lai.
Đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân xã Cờ Tàng tổ chức phục dựng lễ cầu mưa.
Của cộng đồng dân tộc Ba Na tại khu vực giọt nước của làng Hờ Náp.
Ngay từ sáng sớm, hội đồng già làng bao gồm các bậc cao niên uy tín cùng người dân trong làng.
Đã khoác lên mình bộ trang phục truyền thống, tập trung tại khu vực giọt nước để trang trí cây nêu.
Và chuẩn bị món lễ vật bao gồm rượu ghè, gà, thịt heo dâng lên thần linh.
Khi mọi thứ đã được chuẩn bị đầy đủ, hội đồng già làng chậm rãi tiến hành lễ cúng.
Già làng Bác cầm lá vẫy ba lần rồi khấn mời thần linh.
Giọng khấn của già làng vang vọng khắp không gian, mời gọi các vị thần núi Yang Công.
Thần nước Yang Đác về chứng giám cho lòng thành của dân làng.
Hỡi các vị thần linh, chúng con dâng lên những lễ vật này.
Cầu xin các thần luôn che chở cho mọi người trong làng có sức khỏe để lao động sản xuất. Thiếp ni ma ro to na hiok yam ko kon bu ko
Mă ji bruă tŏ yah peh iung. Cầu mong các vị thần mang mưa tưới mát cho đồng ruộng, nương rẫy, cho cây cối tốt tươi, mùa vụ bội thu, dân làng no ấm. Mă liu kông ƀăng. Khŏ kră huê ngrang yơh.
Phần lễ kết thúc, phụ nữ trong làng thực hiện nghi thức lấy nước vào bầu khô tại khu vực giọt nước của làng.
Với mong muốn nguồn nước luôn dồi dào, tuôn chảy.
Sau đó, mọi người cùng nhau thưởng thức rượu cần trong không khí rộn ràng, thắm tình đoàn kết.
Lễ cầu mưa là nghi lễ độc đáo, góp phần làm giàu bản sắc văn hóa của các dân tộc bản địa ở Gia Lai.
Việc phục dựng nghi lễ này nhằm bảo tồn và phát huy giá trị văn hóa truyền thống của các dân tộc thiểu số.
Theo tinh thần nghị quyết 33 nqtvk của Đảng về xây dựng và phát triển văn hóa con người Việt Nam.
Đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững đất nước.
Dịp lễ này giáo dục cho thế hệ trẻ biết được cái văn hóa truyền thống của người đồng bào dân tộc thiểu số của mình.
Để là nhằm tiếp tục giáo dục lại các thế hệ sau hiểu và biết các giá trị truyền thống của dân tộc mình.
lễ cầu mưa
Lễ cầu mưa của dân tộc Ba Na không chỉ là một nghi lễ.
Mà còn là một lời nhắc nhở về mối liên hệ chặt chẽ giữa con người và thiên nhiên, giữa truyền thống và hiện đại.
Đồng thời cũng là lời nhắc nhở thế hệ con cháu ghi nhớ, giữ gìn và phát huy bản sắc văn hóa truyền thống quý báu của cha ông đi trước.
Những cư dân nông nghiệp gắn bó lâu đời với mảnh đất Tây Nguyên hùng vĩ.
Với mong muốn lan tỏa những giai điệu quan họ, phát triển theo hướng gần với hiện đại.
Dự án về Kinh Bắc sẽ được tổ chức tại Hà Nội trong thời gian tới.
Về Kinh Bắc không chỉ đưa người nghe về với miền ký ức đậm chất văn hóa Việt để thêm yêu âm nhạc truyền thống.
Mà còn kích thích sự quan tâm, tìm hiểu những không gian văn hóa đương đại của Việt Nam.
Dự án Về Kinh Bắc được đạo diễn và sản xuất bởi nghệ sĩ Ngô Hồng Quang và biểu diễn bởi nhóm nhạc Thiên Thanh.
Với các nhạc cụ dân tộc quen thuộc như đàn bầu, đàn nhị, sáo trúc, đàn tranh, sẽ có 12 tác phẩm được thể hiện trong đêm nhạc.
Trong đó có 7 ca khúc dân ca quan họ Bắc Ninh.
Các tác phẩm này đều được hòa tấu có nhịp điệu và ngẫu hứng của các nhạc cụ.
Với tinh thần gìn giữ những nét tinh túy nhất của âm nhạc truyền thống đồng bằng Bắc Bộ.
Xuyên suốt trong các tác phẩm về Kinh Bắc, đề cao tính nhịp điệu, hòa âm, cách tổ chức âm thanh của các nhạc cụ hài hòa và đa dạng.
Điều này sẽ làm tăng tính hấp dẫn cho các làn điệu dân ca truyền thống.
Không gian diễn sướng âm nhạc hứa hẹn sẽ mang đến cho người yêu nhạc trong và ngoài nước.
Trải nghiệm văn hóa âm nhạc Việt Nam với nhiều cung bậc cảm xúc mới mẻ.
Bây giờ là những thông tin đáng chú ý trên các báo số ra hôm nay.
Trên báo Nhân dân có bài "Sớm xóa bỏ chênh lệch cao giữa giá vàng trong nước với thế giới".
Trước thông tin Ngân hàng Nhà nước đấu thầu vàng miếng, tiến sĩ Lê Xuân Nghĩa.
Ủy viên Hội đồng Tư vấn Chính sách Tài chính Tiền tệ Quốc gia lại nhận định.
Đấu thầu vàng có thể tạo ra tâm lý yên tâm ngắn hạn cho nhà đầu tư.
Song giải pháp căn cơ nhất, dài hạn nhất và đúng thông lệ quốc tế nhất.
Là cho phép xuất nhập khẩu vàng tự do, cho phép sản xuất kinh doanh vàng tự do.
Và áp dụng chính sách thuế phù hợp.
Theo bài viết căng mình phòng chống cháy rừng trên báo Đại Đoàn Kết.
Những ngày qua, nắng nóng gay gắt đã khiến cho nhiều khu rừng ở đồng bằng sông Cửu Long.
Đặt trong tình trạng cảnh báo cháy cấp nguy hiểm và cực kỳ nguy hiểm.
Tại các tỉnh khu vực Nam Bộ, Tây Nguyên, nhiều khu rừng đang ở cấp cảnh báo cháy rừng.
Cấp 4, cấp 5, cấp nguy hiểm và cực kỳ nguy hiểm.
Cục Kiểm lâm Việt Nam đã phát đi cảnh báo nguy cơ cháy rừng.
Đáng chú ý là các địa phương thuộc diện cảnh báo cấp độ 5, cấp độ cao nhất là các tỉnh.
Đồng bằng sông Cửu Long gồm An Giang, Trà Vinh, Sóc Trăng, Cà Mau, Đồng Tháp, Kiên Giang.
Các khu vực này đã có nhiều ngày không mưa, thời tiết khô hanh kéo dài.
Nhiệt độ cao từ 35 đến 36 độ C.
Hiện ngành chức năng các địa phương trong vùng đang căng mình phòng cháy rừng.
Đưa ra các khuyến cáo đặc biệt, kể cả việc quy định trách nhiệm cho người đứng đầu địa phương.
Nếu để xảy ra cháy rừng.
Cũng liên quan đến nội dung này, bài viết khô hạn bao trùm ở Tây Nguyên trên báo Lao động.
Phản ánh việc hiện nay tình trạng khô hạn, người dân thiếu nước tưới cho cây trồng và sinh hoạt.
Đang bao trùm trên nhiều địa phương ở các tỉnh Tây Nguyên.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Gia Lai cho biết.
Từ đầu năm đến nay, tình hình hạn hán thiếu nước tưới trên địa bàn gây thiệt hại khoảng 4,9 tỷ đồng.
Còn theo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Đắk Lắk.
Từ đầu năm đến nay trên địa bàn tỉnh hầu như không mưa.
Lượng mưa trong toàn tỉnh trung bình đạt 21,3 mm, bằng 1,2% so với trung bình các năm trước.
Mực nước trên các sông của tỉnh phổ biến ở mức thấp.
Lượng dòng chảy thấp hơn trung bình cùng kỳ những năm trước từ 20.
Giá trung cư tại Hà Nội tăng chóng mặt, chiêu trò thổi giá là nhan đề bài viết đáng chú ý.
Trên báo Kinh tế và Đô thị số ra hôm nay.
Thông tin về giá nhà chung cư tại địa bàn thủ đô Hà Nội tăng kỷ lục trong quý 1 năm 2024.
Đang được đông đảo người dân quan tâm.
Bởi những chỉ số tăng giá không chỉ nằm trên báo cáo khảo sát thị trường.
Từ các tổ chức xã hội, nghề nghiệp mà còn được thể hiện bằng các giao dịch thực tế.
Dư luận nghi vấn có chiêu trò thổi giá trên thị trường, đồng thời đặt ra vấn đề.
Cần sớm có sự can thiệp từ cơ quan quản lý nhà nước để tránh làm thị trường bị nhiễu loạn.
Bài viết "Điều gì khiến chứng khoán phản ứng tiêu cực" trên báo Tiền Phong.
Thông tin chỉ trong hai phiên đầu tuần của thị trường chứng khoán.
Nhà đầu tư đã trải qua cú sốc lớn về thị trường.
Sau ngày thứ hai đen tối bốc hơi tới 10 tỷ đô la Mỹ giá trị giao dịch.
Khiến cho chính trường rơi vào cơn hoảng loạn.
Rất may, sự bình tĩnh đã bắt đầu trở lại với phiên hồi phục ngày 16 tháng 4.
Nhóm phân tích tại.
Các công ty chứng khoán và các chuyên gia vào cuộc mổ xẻ.
Theo họ thì tỷ giá cũng chính là một trong những thủ phạm làm dấy lên lo ngại lớn của thị trường.
Cũng như là các quỹ, nhà đầu tư ngoại cùng thời điểm.
Bên cạnh tình hình vĩ mô, vấn đề nóng nhất dẫn đến cú sốc ngày thứ hai đen tối.
Được chính trường chỉ ra đến từ ảnh hưởng tin đồn không có căn cứ liên quan đến pháp luật.
Lượng kiều hối khoảng 206 tỷ đô la Mỹ mà Việt Nam nhận được từ năm một nghìn.
Năm đầu tiên thống kê về kiều hối đến năm 2023 là một nguồn lực vàng đối với nền kinh tế.
Những đồng tiền nặng tính quê hương, nặng tình quê hương này đang chảy về đâu?
Trả lời câu hỏi này, bài viết Kiều hối chảy về đâu trên báo Sài Gòn Giải Phóng.
Dẫn lời các chuyên gia cho rằng lượng kiều hối chuyển về Việt Nam hàng năm.
Là một nguồn lực tốt, trụ đỡ cho nền kinh tế.
Phần nhiều trong số này đầu tư vào lĩnh vực bất động sản, tiếp đến là tiêu dùng.
Săn sẻ cho người thân ở trong nước và để đầu tư.
Trong khi đó, theo một thống kê của Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương.
Khoảng 15% đến 20% kiều hối đổ về Việt Nam đã đầu tư trực tiếp vào bất động sản.
Ở thành phố Hồ Chí Minh hiện nay hơn 50% kiều hối được sử dụng vào bất động sản trực tiếp.
Hay qua người quen, còn lại là mục đích tiêu dùng, hỗ trợ người thân.
Nội dung vừa rồi của tiểu mục điểm báo cũng đã kết thúc chương trình.
Chào ngày mới của truyền hình nhân dân.
Tiếp theo sẽ là những tin tức thời tiết trong ngày.
Kính chào tạm biệt.
Hẹn gặp lại quý vị.